Trong khi nhiều nơi trên cả nước đang trải qua những đợt nắng nóng, thì tại phố núi Đà Lạt, khí hậu ôn hòa mát mẻ cùng không gian thoáng đạt, phong cảnh hữu tình luôn hấp dẫn du khách thập phương đến tham quan.
Những ngày mùa hè, nhất là dịp cuối tuần, trên các cung đường vào thành phố ngàn hoa Đà Lạt luôn tấp nập dòng xe, dòng người đổ về phố núi.
Xứ sở này từ lâu được biết đến là vùng đất bình yên, thơ mộng, hoa khoe sắc quanh năm, cùng khí hậu luôn mát mẻ giúp thành phố cao nguyên duy trì lợi thế so sánh trong tiến trình phát triển, gắn với dịch vụ du lịch, nghỉ dưỡng và được mệnh danh là thiên đường mùa hè.
6 tháng đầu năm nay, phố núi Đà Lạt thu hút hơn 3,1 triệu lượt du khách đến tham quan, trải nghiệm, tăng 9% so với cùng kỳ năm 2018, cao điểm là dịp hè.
Lần đầu tiên là mình lên Đà Lạt.
Nhưng mà cảm giác.
Thật là thú vị, rất là mộng mơ, mát mẻ, lạnh, đủ để mộng mơ luôn cho các cặp tình nhân.
Từ khi mà lên Đà Lạt thì mình rất là yêu không khí Đà Lạt. Và đây cũng là lần đầu tiên mà Tấn lên với lại là đỉnh Lang Biang.
Trên này không khí hiện tại đang rất là trong lành, rất là mát mẻ.
Đà Lạt, Lâm Đồng hiện có 35 khu, điểm du lịch được đầu tư khai thác kinh doanh, hơn 60 điểm tham quan miễn phí và 30 điểm du lịch canh nông phục vụ nhu cầu tham quan, giải trí của du khách.
Địa phương thường xuyên đôn đốc các doanh nghiệp du lịch đầu tư nâng cấp, bổ sung sản phẩm, dịch vụ mới, nâng cao chất lượng phục vụ, nhất là các dịp lễ, Tết và du lịch hè.
Mỗi dịp đến hè, công ty cổ phần du lịch Lâm Đồng, thương hiệu là Đà Lạt Tourist, chuẩn bị đầu tư cơ sở vật chất, tôn tạo tất cả các cái dịch vụ để đảm bảo an toàn để phục vụ du khách.
Chúng ta đưa ra những cái sản phẩm mới về dịch vụ ăn uống, giải khát để du khách có những.
Có thể thưởng thức các cái sản phẩm mà đặc biệt ở các cái khu điểm theo cái phong cách từng vùng miền.
Dịch vụ của chúng tôi đều đầu tư tôn tạo trên nền tảng thiên nhiên và chúng tôi tôn trọng thiên nhiên. Bên cạnh đó, con người sẽ làm nên giá trị.
Năm 2019, Đà Lạt Lâm Đồng đặt mục tiêu đón hơn 7,1 triệu lượt du khách đến tham quan, nghỉ dưỡng, tăng 10% so với năm 2018.